Chỉ sau hơn 3 giờ tập trung lực lượng điều tra truy xét theo dấu vết nóng, đối tượng gây ra vụ án giết người hiếp dâm cướp tài sản gây xôn xao dư luận xảy ra ở xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Chỉ sau một thời gian ngắn tiến hành đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy xét, nghi can Nguyễn Chí Thanh, sinh năm 1993, trú xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú đã bị bắt giữ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận ngày 24 tháng 11 năm 2015, nhìn thấy bà Ai một mình bơi xuồng từ hướng Campuchia về Việt Nam có đeo vàng trên người nên nảy sinh ý định giết chết bà Ai để cướp tài sản.
Thanh đã nhảy xuống kênh quật ngã và dìm nạn.
Nhân xuống nước tử vong, rồi kéo xác bà Ai vào gần bờ thực hiện hành vi giao cấu.
Sau khi gây án, Thanh định trốn sang Campuchia thì bị lực lượng công an bắt giữ. Do hiện trường xảy ra vụ án là giáp biên giới Campuchia nên cũng gây ra nhiều khó khăn trong công tác điều tra cũng như là truy xét thủ phạm. Song song với việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi tăng cường công tác phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm với quyết tâm làm sáng tỏ vụ án và bắt bằng được đối tượng gây án, nên chỉ sau 3 giờ.
Lực lượng đã bắt được đối tượng Nguyễn Chí Thanh.
Với tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ công an, sự phối hợp chặt chẽ của các ngành chức năng, trong đó có lực lượng bộ đội biên phòng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hung thủ gây ra vụ án giết người, hiếp dâm cướp tài sản hết sức dã man táo tợn đã bị bắt giữ.
Đây là thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng tham gia phá án, tạo được sự tin yêu của các cấp, các ngành và quần chúng nhân dân.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự cho người dân nơi vùng biên giới An Giang.